Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đóng trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức lễ kỷ niệm 15 năm ngày thành lập và đón nhận Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Trải qua 15 năm xây dựng và trưởng thành, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đã xua đuổi được hơn 340 lượt tàu nước ngoài xâm phạm chủ quyền biển, đảo của Tổ quốc, bảo vệ các tuyến cáp quang.
Các tuyến ống dẫn dầu, khí và hoạt động thăm dò dầu khí trên biển, tổ chức hơn 200 lượt tuần tra kiểm soát, thực thi pháp luật trên biển.
Qua đó bắt giữ và xử lý hơn 934 tàu, thuyền có hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, đấu tranh khám phá hơn 20 chuyên án ma túy, bắt 70 đối tượng.
Ngoài ra, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 còn là lực lượng xung kích trong công tác tìm kiếm cứu nạn và tuyên truyền các chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước cho bà con ngư dân.
Phát huy thành tích đã đạt được, Đảng bộ, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tiếp tục nâng cao khả năng chiến đấu, không để bị động bất ngờ, sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra, bảo đảm hoàn thành và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.